Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết các hoạt động hỗ trợ của các đối tác quốc tế về giảm nhẹ rủi ro thiên tai trong năm 2022.
Nguồn lực quốc tế để hỗ trợ khắc phục hậu quả thiên tai cho miền Trung vừa qua đã có 32 tổ chức cùng chung tay cứu trợ với tổng số tiền tương đương khoảng 584 tỷ đồng.
Trong đầu năm 2020, một số tổ chức quốc tế cũng đã hỗ trợ khẩn cấp người dân các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long khắc phục tình trạng thiếu nước ngọt, đảm bảo ăn uống và nhu cầu tối thiểu về dân sinh.
Ngoài ra, các tổ chức đối tác về giảm nhẹ rủi ro thiên tai cũng đang tiếp tục phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẩn trương xây dựng và chuẩn bị cho các dự án khẩn cấp về nâng cấp và tăng cường tính chống chịu của các cơ sở hạ tầng tại miền Trung sau đợt thiên tai năm 2020 với thời gian giải ngân nhanh, gọn, đáp ứng mong đợi của người dân và chính quyền địa phương.